Quý vị thân mến, với những chiến sĩ công an nhân dân đang công tác tại vùng biên giới.
Dù không về quê đón Tết với gia đình, họ vẫn có niềm vui lớn khi cùng với đồng bào nơi công tác chào đón mùa xuân mới.
Và huyện Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh với 96% dân tộc thiểu số.
Đồng hành với người dân, các chiến sĩ công an đã có nhiều hoạt động chăm lo Tết giúp đồng bào đón xuân ấm áp hơn. Bác Hoa ơi! Có. Ôi, cháu chào bác. Vâng, vâng, vâng, xin chào tất cả các cháu. Đi mớ và bà, đi mớ mẹ mẹ. Trong những thời gian vừa qua được bà con nhân dân trong
Trong thôn là chấp hành chế độ chính sách Đảng và Nhà nước.
Tôi cũng rất cảm động là anh em công an các cấp cũng luôn luôn thường xuyên quan tâm là đến động viên trong những ngày Tết nhất đến.
Lực lượng công an đã thường xuyên tiếp xúc để thực hiện vận động tranh thủ tốt đối với các người uy tín tham gia vào các công tác.
Liên quan tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành tốt các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, rồi tham gia các hoạt động xây dựng nếp sống văn hóa mới ở cộng đồng dân cư.
Rồi là tham gia các chương trình xây dựng nông thôn mới, rồi tham gia các chương trình phòng chống tội phạm, tuyên truyền pháp luật.
Đây là một lực lượng tích cực vào trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian vừa qua.